Tại nhà Quốc hội, phiên họp thứ 20 Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về 3 dự thảo luật và một số nội dung quan trọng khác.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quy định chi tiết một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước năm hai nghìn.
Qua thảo luận, đa số ý kiến thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng.
Việc cụ thể hóa quy định pháp luật, tạo điều kiện cho kiểm toán nhà nước hoạt động là cần thiết.
Nhưng những lĩnh vực mà kiểm toán nhà nước đề nghị được điều chỉnh trong dự thảo nghị quyết.
Thuộc thẩm quyền quyết định của Quốc hội. Một số ý kiến chỉ rõ.
Thực hiện quy định tại Điều 73 Luật Kiểm toán Nhà nước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành các văn bản quy định chi tiết một số điều, khoản được giao trong luật.
Một số nội dung khác cần cụ thể hóa thuộc thẩm quyền xem xét.
Quyết định của Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Đồng thời, một số nội dung đã được quy định cụ thể tại Luật Kiểm toán Nhà nước.
Luật kế toán, đảm bảo đủ căn cứ pháp lý để kiểm toán nhà nước thực hiện nhiệm vụ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị kiểm toán tổng kết, đánh giá toàn diện.
Và trình Quốc hội xem xét sửa đổi, bổ sung luật kiểm toán nhà nước.